các tiết học chính khóa được giảm bớt thay vào đó là các giờ học ngoại khóa xôi nổi ấm cúng

Để bảo vệ được sức khỏe cho người già và trẻ nhỏ trước sự khắc nghiệt của thời tiết.
và ở trong lớp thì chúng tôi cũng trang bị rất là nhiều những cái đồ dùng phục vụ cho các cháu
Tuy nhiên, nhiều trường khác có cơ sở vật chất bảo đảm vẫn duy trì các hoạt động dạy và học.
trong sinh hoạt thì có bình nước ấm và lạnh để cho các cháu uống để đảm bảo sức khỏe cho các cháu không bị lạnh về mùa đông
Sinh hoạt thì có bình nước ấm và lạnh để cho các cháu uống để đảm bảo sức khỏe của các cháu không bị lạnh về mùa đông. Nhiệt độ xuống thấp đã khiến các hộ dân không thể lên nương, lên rẫy hay đi làm công như bình thường.
Gia súc cũng không được chăn thả.
Có hộ phải đi xa vài cây số để kiếm thêm thức ăn cho đàn vật nuôi.
Cuộc sống của người dân gặp không ít khó khăn.
Năm nay không biết năm nào mà sao mà lạnh.
Như mọi năm thấy bình thường thôi.
Mình không làm được việc rồi.
Nếu như tôi làm cái chỗ đó rồi cũng chịu rồi.
Thời gian vừa qua thì gần 7 ngày hôm nay thời tiết giảm sâu.
Chính vì thế mà cái tỷ lệ gia súc chết rét là có tăng lên.
Chủ yếu vẫn là gia súc non và gia súc già yếu.
Thì trước mỗi đợt rét này thì ngành nông nghiệp.
Tham mưu an tỉnh là có các công điện chỉ đạo cho tất cả các huyện và các xã.
Để tăng cường tất cả các lực lượng xuống cơ sở.
Và đối với các huyện thì phải xác định coi đây là một nhiệm vụ cần thiết và cấp bách trong giai đoạn này.
Khuyến cáo nhân dân đưa các cái gia súc xuống những vùng ấm hơn.
Và ngay tại những vùng mà gia súc được đưa xuống với vùng thấp.
Thì cũng tiến hành đầy đủ từ việc hướng dẫn che chắn, cho ăn bổ sung thức ăn tinh.
Theo dự báo, không khí lạnh sẽ tiếp tục duy trì.
Và ảnh hưởng đến các địa phương trong những ngày tới.
Do đó, việc triển khai các biện pháp giữ ấm cho người và vật nuôi trong thời điểm này là thực sự cần thiết.
Bên cạnh đó, bà con nhân dân cũng cần chủ động các biện pháp để ổn định sản xuất cho kịp khung thời vụ đã đề ra.
Trong hai ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 2, Tổng công ty Dầu Việt Nam PVOil tổ chức chương trình khuyến mại.
Vui Tết Mậu Tuất cùng Tổng công ty Dầu Việt Nam.
Với việc giảm giá 500 đồng một lít xăng E5 RON 92 và dầu diesel.
So với giá bán lẻ niêm yết cho khách hàng trực tiếp đến mua xăng dầu.
Tại hệ thống 540 cửa hàng xăng dầu trên toàn quốc do Công ty Dầu Việt Nam trực tiếp quản lý và vận hành.
Tổng công ty dầu Việt Nam còn dành tặng 1.320 vé xe khách miễn phí cho những sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về đón Tết ở khu vực Phú Yên và Đà Nẵng.
Thời gian khởi hành vào ngày 6 tháng 2, tức ngày 21 tháng Chạp.
Tổng công ty dầu Việt Nam cho biết thêm, kể từ ngày 1 tháng 1.
Tất cả cửa hàng xăng dầu PVOil đã thay thế hoàn toàn xăng RON 92 bằng xăng sinh học E5 RON 92.
Trước đó, Tổng công ty dầu Việt Nam đã chủ động chuyển sang bán đại trà xăng sinh học E5 RON.
92 trên toàn hệ thống từ ngày 15 tháng 12 năm 2017, sớm hơn 15 ngày so với quy định của chính phủ. Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ Donald Trump đọc thông điệp liên bang. Các đảng tại Đức đạt thỏa thuận.
tổng công ty dầu việt nam cho biết thêm kể từ ngày một tháng một tức ngày mười năm tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy sớm hơn mười năm ngày so với quy định của chính phủ